Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Huỳnh Trần Kim Nhàn, trú tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Nhàn là người yêu của đối tượng Phạm Vũ Quang Trường, hiện đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Trước đó, Trường tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như là quảng cáo bán hàng, hỗ trợ tăng like.
Lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu thì đối tượng yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Từ đó đã chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh nhắn tin cho bạn bè của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, đối tượng này đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook.
Lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định.
Nhàn đã giúp sức và cung cấp cho Trường số tài khoản ngân hàng của mình để Trường thực hiện hành vi phạm tội.